Trên địa bàn xã Hà Hiệu, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn xuất hiện dịch bệnh lở mồm long móng làm 27 con trâu bò của 9 gia đình mắc bệnh.
Dịch bệnh truyền nhiễm này đang có nguy cơ dịch bùng phát trên địa bàn tỉnh.
Tri cục Thú y Bắc Cạn đã lấy mẫu gửi đi xét nghiệm, đồng thời phun hóa chất tiêu độc khử trùng tại chuồng trại chăn nuôi của các gia đình.
Tiêm vaccine phòng cho đàn gia súc trên địa bàn xã và vùng phụ cận nhằm khoanh vùng ổ dịch nên không có gia súc mới mắc bệnh.
Từ đầu năm 2016 đến nay, dịch bệnh lở mồm long móng xuất hiện ở hơn 30 thôn, bản trên địa bàn 4 huyện gồm Ngân Sơn, Ba Bể, Bắc Nạm và Chợ Đồn.
Làm gần 520 con gia súc mắc bệnh.
Trên địa bàn đang lưu hành nhiều ổ dịch, trong khi đó tỷ lệ tiêm phòng chỉ đạt 65% tổng đàn được tiêm phòng.
Do chính quyền nhiều xã chưa làm tốt công tác tuyên truyền vận động người dân, đặc biệt là đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa.
Thường thả rông gia súc, chủ quan và không quan tâm đến việc tiêm phòng để bảo vệ đàn gia súc của mình.